Các đoạn hư hỏng trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên đến nay cơ bản đã được khắc phục xong.
Bảo đảm giao thông cho người dân lưu thông trong dịp Tết Nguyên đán.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải, ngoài việc khẩn trương khắc phục xong tất cả các vị trí hư hỏng.
Ổ gà, ổ voi. Các đơn vị thi công cũng đã rải thảm bê tông nhựa, bảo đảm an toàn giao thông cho người dân trước Tết Nguyên đán.
việc khắc phục hẳn lún vật bánh xe sẽ được xử lý hoàn thành trước tháng ba năm hai nghìn mười chín

bằng vô dụng đoạn hư hỏng bảo đảm an toàn giao thông cho người dân trước tết nguyên đán
Vốn trái phiếu chính phủ do Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải làm đại diện chủ đầu tư.
Đường đang trong thời gian bảo hành. Cuối tháng 11 năm 2018, do mưa lũ kéo dài làm hư hỏng mặt đường.
Xuất hiện nhiều ổ gà, ổ voi, gây ra nhiều vụ tai nạn.
Nặng nhất là khu vực qua đèo Quán Cao, huyện Tuy An và thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.